Chuyển sang phần tin an ninh trật tự, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo Võ Thị Sóc.
Trú tại quận Sơn Trà, 12 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, tháng 4 năm 2020, bà Nguyễn Thị Hồng Vĩnh, chú phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, kể với Sóc chuyện vợ chồng ông Lê Cao Bách.
Chú quận Ngũ Hành Sơn, nợ Vĩnh hơn 9 tỷ đồng. Sóc bịa ra lý do là có quan hệ thân thiết với lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng.
Do vậy, bà Vĩnh đã nhờ Sóc giúp đòi nợ và hứa trả Sóc 30% số tiền đòi được.
Sau đó Sóc liên tục dục bà Vĩnh chuyển tiền bồi dưỡng để được giải quyết nhanh.
Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2020, bà Vĩnh đưa Sóc gần 1,8 tỷ đồng.
Qua điều tra xác minh, công an thành phố xác định Sóc đã bịa chuyện quen biết lãnh đạo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.